Bên cạnh các mặt tích cực đã đạt được trong thời gian qua, công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động xuất nhập khẩu nói chung.
Và quản lý hàng hóa thuộc diện quản lý và kiểm tra chuyên ngành nói riêng của Việt Nam đã bộc lộ một số tồn tại bất cập.
Nhiều doanh nghiệp đã lợi dụng việc rút ngắn thời gian thông quan để buôn lậu, gian lận thương mại.
Chính vì vậy mà lực lượng hải quan tại cửa khẩu biên giới đã phải tăng cường công tác quản lý nhà nước trong kiểm tra nhằm hạn chế tình trạng này.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có buổi phỏng vấn ông Nguyễn Quyết Chiến, Cục Phó Cục Hải quan Lào Cai về vấn đề này.
Vẫn phải đảm bảo hài hòa giữa hai mục tiêu, đó là tạo thuận lợi cho thương mại cũng như là chống buôn lậu gian lận thương mại. Vậy thì đây có phải là khó khăn trong công tác kiểm tra chuyên ngành của lực lượng hải quan hay không, thưa ông ạ? Việc cắt giảm điều kiện kiểm tra chuyên ngành cũng gây khó khăn cho công tác quản lý hải quan như công tác chống buôn lậu gian lận thương mại, vì các cái doanh nghiệp có thể là lợi dụng cái việc cắt giảm kiểm tra chuyên ngành cũng như là thông thoáng trong công tác quản lý.
Để đưa vào Việt Nam hoặc xuất ra nước ngoài những hàng hóa không đủ cái tiêu chuẩn kỹ thuật, hàng hóa kém chất lượng.
Và chính vì vậy mà cơ quan hải quan chúng tôi phải tăng cường cái biện pháp quản lý, kiểm tra, giám sát.
Để đảm bảo vừa tạo thuận lợi cho doanh nghiệp nhưng cũng đồng thời đảm bảo công tác quản lý nhà nước về hải quan đúng quy định của pháp luật.
Vậy theo ông thì công tác kiểm tra chuyên ngành cần phải có quy chuẩn như thế nào đối với mặt hàng xuất nhập khẩu ạ?
Xây dựng danh mục hàng hóa xuất nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành, phải cụ thể rõ ràng về mặt kỹ thuật quản lý.
Về tên hàng của hàng hóa phải kiểm tra chuyên ngành phải đảm bảo cụ thể, rõ ràng.
Và phải có mã số HS theo danh mục hàng hóa xuất nhập khẩu Việt Nam.
Và phải quy định rõ cái tiêu chuẩn, quy chuẩn về chất lượng, tức là định tính định lượng của hàng hóa.
Căn cứ vào đó, cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như doanh nghiệp căn cứ vào đó để thực hiện.
Có thể nói nếu như không có những cái tiêu chuẩn, các quy định này thì không đưa vào danh mục kiểm tra hàng hóa.
Và ngược lại, khi đã đưa vào danh mục hàng hóa phải có đầy đủ các quy chuẩn tiêu chuẩn kỹ thuật.
Vâng, cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.